Năm 2022 là lần đầu tiên Indonesia giữ chức chủ tịch nhóm các nền kinh tế lớn G20.
Nước này đặt lại việc phục hồi sau đại dịch làm mục tiêu cốt lõi.
Và do đó, Tổng thống Indonesia Joko Widodo cho biết sẽ thúc đẩy việc thành lập cơ quan y tế mới thay thế WHO trong năm nay.
Theo hãng thông tấn AFP, ông Joko Widodo cho biết cơ quan mới sẽ tăng cường khả năng phục hồi của thế giới cũng như làm hệ thống y tế toàn cầu trở nên toàn diện và phản ứng nhanh hơn với khủng hoảng.
Ông Widodo phát biểu trong Diễn đàn Kinh tế Thế giới được tổ chức trực tuyến.
Nhiệm vụ của nó là huy động các nguồn lực y tế thế giới, bao gồm các tài trợ cho các trường hợp khẩn cấp, mua vaccine, thuốc men và thiết bị y tế.
CNA dẫn lời Tổng thống Indonesia cho rằng.
Tổ chức Y tế Thế giới đã bộc lộ hạn chế trong việc ứng phó với đại dịch COVID-19.
Ông nói, WHO vẫn chưa gánh vác được nhiều khía cạnh chiến lược của thế giới.
So sánh với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, ông cho biết cơ quan y tế mới sẽ xây dựng các quy trình chuẩn hóa cho những hoạt động xuyên biên giới.
Và sẽ làm việc để tăng cường năng lực sản xuất thuốc và thiết bị y tế.
Ông kêu gọi các nền kinh tế lớn đồng tài trợ cho sáng kiến này và đạt được thỏa thuận trong thời gian Indonesia.
Làm chủ tịch G20 năm nay.
Chi phí rõ ràng thấp hơn nhiều so với những mất mát mà thế giới phải chịu do sự mỏng manh của hệ thống y tế toàn cầu.
Ông Widodo chia sẻ.
Năm nay là năm đầu tiên Indonesia giữ chức chủ tịch G20, nước này đặt việc phục hồi sau đại dịch làm mục tiêu cốt lõi.
Khẩu hiệu của Indonesia năm nay là phục hồi cùng nhau, phục hồi mạnh mẽ hơn, tập trung vào hạ tầng y tế toàn cầu.
Sử dụng năng lượng bền vững và chuyển đổi số.
Indonesia là quốc gia Đông Nam Á bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi Covid.
Nhiều bệnh viện hết giường bệnh và thiếu oxy y tế trong đợt cao điểm vào tháng 7 năm 2021.
Việc xây dựng một tổ chức y tế thế giới mới thay thế WHO có lẽ sẽ cần đến nhiều cân nhắc và thời gian dài để thực hiện.
Bởi dù sao, WHO cũng đã hoạt động được hơn 70 năm, mặc cho có nhiều tranh cãi về cách tổ chức này phản ứng với dịch bệnh COVID-19.
Dạ vâng, những thông tin mới nhất liên quan đến vấn đề này cùng tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên báo.
Sức khỏe và Đời sống. Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.